hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư do bộ công an quản lý đã chính thức đi vào hoạt động

Hiện đại hóa hạ tầng mạng máy tính phục vụ triển khai của cơ sở dữ liệu, của hệ thống thông tin, phần mềm lớn trên phạm vi toàn ngành, thống nhất xuyên suốt từ bộ đến công an cấp cơ sở, kết nối chia sẻ liên thông với các bộ ban ngành trong nước và phòng chống tội phạm quốc tế, phối hợp với các đơn vị liên quan để đề xuất triển khai.

Ngăn chặn và đẩy lùi nguy cơ làm mất an toàn thông tin.

và kỹ thuật của bên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân tử làm sao cho nó thống nhất thôi

Sau khi cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đưa vào khai thác sử dụng.
Thì việc phối hợp, kết nối, cung cấp thông tin sẽ được nâng lên cái mức cao mới.
Phạm vi thông tin sẽ được mở rộng ra.
Do đó mà cái vấn đề mà phối hợp thì sẽ được nâng lên ở mức bộ.
Cũng theo Nghị định 87 về xây dựng cơ sở dữ liệu điện tử.
Việc phối hợp này sẽ được thực hiện theo quy chế của hai bộ.
Trong thời gian tới thì Cục Hộ tịch Quốc tịch chứng thực của Bộ Tư pháp.
Cục Công nghệ Thông tin và Cục Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội của Bộ Công an.
Sẽ tiếp tục phối hợp nghiên cứu để xây dựng cái quy chế giữa hai bộ.
Thông tin từ Bộ Tư pháp cho biết, đến nay, cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử.
Đã được đồng bộ tại 63 trên 63 địa phương.
Với trên 6 triệu trẻ em khi sinh đã được cấp mã số định danh cá nhân.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện Bộ Tư pháp cho biết.
Trong thời gian vừa qua, đã tiến hành kiểm tra 165 văn bản được các địa phương ban hành.
Liên quan đến triển khai thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và cũng đã phát hiện một số văn bản.
Phù hợp với thực tiễn, dẫn tới việc vừa ban hành đã phải thu hồi.
Y tế nào ở địa phương mình sẽ được thực hiện cái việc xét nghiệm mà không có cái lý do chính đáng về việc là tại sao lại xác định cái ông đó. Hai là cái việc ngăn sông cấm chợ giữa các địa phương. Hai là ba là để mà vào được địa phương này địa phương kia, ngoài các cái quy định pháp luật thì lại phải có cái xác nhận của chính cái địa phương đó về việc là không mắc bệnh truyền nhiễm. Thì qua kiểm tra thì chúng tôi cũng thấy là những cái văn bản đó là chưa có cơ sở pháp lý. Một trong những nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, Bộ Tư pháp sẽ triển khai kế hoạch Ngày pháp luật năm 2021, đồng.
Thời tập trung chỉ đạo và tổ chức thi hành án, chú trọng giải.
qua kiểm tra chúng tôi cũng thấy những văn bản đó chưa có cơ sở pháp lý

ngày pháp luật năm hai nghìn hai mươi một đồng thời tập trung chỉ đạo và tổ chức thi hành án
chú trọng giải quyết các vụ việc phức tạp kéo dài và chủ động tích cực
Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân.

Phạm vi, đối tượng, yếu tố cấu thành của khái niệm lý luận chính trị công an nhân dân.
Đồng thời cung cấp luận cứ khoa học và thực tiễn về vai trò của lý luận chính trị công an nhân dân.
Đối với các mặt công tác công an.
Các đại biểu cũng tập trung thống nhất và cho rằng việc quán triệt nhận thức đúng đắn.
Về lý luận chính trị của Đảng vào trong công tác của toàn lực lượng là hết sức cần thiết và cấp bách.
Chỉ có nắm vững lý luận chính trị của Đảng mới triển khai xây dựng.
Hình thành lý luận chính trị công an nhân dân đầy đủ, toàn diện, sâu sắc.
Đồng thời biến lý luận thành sức mạnh vật chất, tập hợp phát huy được sức mạnh của toàn dân tộc.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Trong quá trình chuẩn bị hội thảo, ban tổ chức đã nhận được 20 bài viết của nhiều nhà nghiên cứu lý luận chính trị.
Các nhà khoa học trong và ngoài ngành công an nhân dân.
Đây là những bài viết tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm, có hàm lượng khoa học cao, phân tích sâu sắc.
Làm rõ nhiều vấn đề về nội hàm khái niệm lý luận chính trị công an nhân dân.
Thực tiễn nghiên cứu, phát triển và truyền bá lý luận chính trị công an nhân dân.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Tổ chức hội thảo quốc tế tham vấn về dự thảo báo cáo giữa kỳ tự nguyện thực hiện các khuyến nghị Việt Nam.
Chấp thuận theo cơ chế giả soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 3 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam xây dựng báo cáo giữa kỳ tự nguyện thực hiện các khuyến nghị UPR chu kỳ 3.
Để gửi lên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Báo cáo giữa kỳ tự nguyện của Việt Nam cung cấp được những thông tin chân thực, toàn diện và phản ánh những cam kết.
Nỗ lực nhất quán của Việt Nam để tiếp tục ổn định và phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện các khuyến nghị UPR về đảm bảo quyền con người.
Nhất là những nhóm người dễ bị tổn thương trong bối cảnh khó khăn của đại dịch covid mười chín.
Cũng do tính chất tự nguyện, báo cáo này đã phản ánh cách tiếp cận, điều kiện và hoàn cảnh cụ thể của Việt Nam.
Đồng thời bám sát các nhiệm vụ đặt ra trong kế hoạch tổng thể.
Qua đó chuẩn bị một cách chân thực cho báo cáo quốc gia chu kỳ 4.
Các phát biểu và tham luận tại hội thảo đã đánh giá cao cam kết và nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc thúc đẩy và bảo vệ các quyền con người.
Đồng thời khẳng định cam kết của các đối tác quốc tế, các cơ quan và các bên liên quan hợp tác.
Để thực hiện hiệu quả các khuyến nghị UPR được Việt Nam chấp thuận.
Là một trong số ít các quốc gia xây dựng báo cáo này, Việt Nam đã thể hiện trách nhiệm quốc gia thành viên.
Sự minh bạch và nghiêm túc của Việt Nam đối với cơ chế UPR nói riêng.
Và trong việc thực hiện các cam kết quốc tế về đảm bảo quyền con người nói chung.
Nhất là trong bối cảnh Việt Nam đang tích cực vận động ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Dự kiến báo cáo giữa kỳ tự nguyện thực hiện các khuyến nghị UPR chu kỳ 3.
Sẽ được giới thiệu tại khóa họp thường kỳ lần thứ 49 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc diễn ra vào tháng 3 năm 2024.
Theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày hôm nay cho biết.
Trong ngày đã có 5.202 bệnh nhân đã khỏi bệnh, nhiều hơn 1.217 ca so với ca mắc mới.
Số tử vong đã giảm xuống thấp nhất trong vài tháng vừa qua còn.

Giờ ngày hôm qua cho tới 17 giờ chiều ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.985 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 3.977 ca ghi nhận trong nước, tăng 359 ca so với ngày trước đó.
Tại 50 tỉnh thành phố có 1.782 ca trong cộng đồng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh đã giảm 50 ca, Tây Ninh giảm 38 ca, Cà Mau giảm 28 ca.
Tại Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội thông báo.
Bắt đầu từ 18 h ngày hôm qua cho đến 18 h ngày hôm nay, thành phố ghi nhận 10 ca mắc covid 19.
Trong đó 8 ca đã được cách ly và 2 ca tại cộng đồng.
Bên cạnh các số liệu được cập nhật về diễn biến của tình hình dịch COVID-19.
Bộ Y tế cũng công bố đánh giá cấp độ dịch covid mười chín của 63 tỉnh thành trên cả nước.
Trong đó có 26 tỉnh xanh, 37 tỉnh vàng, không có tỉnh cam và đỏ.
Cụ thể, 26 tỉnh thành phố cấp 1 bình thường mới.
Gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Giang, Bắc Cạn, Bình Thuận, Cao Bằng, Điện Biên, Đồng Nai, Hà Giang, Hà Nội.
Hải Phòng, Hòa Bình, Con Tum, Lai Châu, Lạng Sơn, Lào Cai, Ninh Bình, Phú Yên, Quảng Ninh, Sóc Trăng, Sơn La, Tây Ninh.
Thái Bình, Thái Nguyên, Trà Vinh, Tuyên Quang, Yên Bái.
Tỉnh thành phố cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình gồm An Giang, Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bến Tre, Bình Định, Bình Dương, Bình Phước.
Cà Mau, Cần Thơ, Đà Nẵng, Đắk Lắc, Đắk Nông, Đồng Tháp, Gia Lai, Hà Nam, Hà Tĩnh, Hải Dương, Hậu Giang, Hưng Yên, Khánh Hòa.
Kiên Giang, Lâm Đồng, Long An, Nam Định, Nghệ An, Ninh Thuận, Phú Thọ, Quảng Bình, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế.
Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Vĩnh Phúc.
Toàn quốc không có tỉnh thành ở cấp 3, vùng cam, nguy cơ cao và cấp 4, vùng đỏ, nguy cơ rất cao.
Tuy nhiên vẫn có 14 huyện, 98 phường xã thuộc vùng cam, hai huyện ở Quảng Nam, Thanh Hóa và 37 phường xã thuộc vùng đỏ.
Trong năm thành phố trực thuộc Trung ương có hai địa phương thuộc cấp độ 1 là Hà Nội và Hải Phòng.
Ba thành phố còn lại gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ là vùng vàng thuộc cấp độ 2.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 22 cho đến ngày 25 tháng 10 tới đây.
Ở khu vực Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, lũ trên sông Bồ Thừa Thiên Huế, sông Vu Gia, Quảng Nam.
Và các sông ở Quảng Ngãi lên mức báo động 2 đến báo động 3, có sông trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất khu vực miền núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự.
Tập trung vào một số nội dung sau. Một.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân, đặc biệt là tập trung bảo đảm an toàn.
Về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai, dịch bệnh.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ, cứu nạn.
Để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu, hỗ trợ khắc phục hậu quả đối với các khu vực.
Đã xảy ra mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất trong thời gian vừa qua.
Kiểm tra ra soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự. Tổ chức hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát giao thông tại các khu vực ngầm, tràn, đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm. Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi
Tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an cấp xã trong ứng phó với thiên tai.
Kết hợp với công tác phòng chống dịch theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhất là trong công tác nắm hộ, nắm người, tuyên truyền, vận động nhân dân phòng tránh thiên tai.
Di rời sơ tán người ra khỏi khu vực nguy hiểm, nơi không đảm bảo an toàn, tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, giúp nhân dân khắc phục hậu quả, thiệt hại do thiên tai, giải quyết các vụ việc phức tạp.
Ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở. 5. Các đơn vị chức năng của Bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí.
Để kịp thời chi viện cho các địa phương trong trường hợp bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Có phương án bảo đảm thông tin liên lạc, phục vụ công tác chỉ huy, điều hành.
Trong ứng phó với thiên tai, tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai dịch bệnh, tổ chức trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số.
Sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Qua văn phòng bộ, số điện thoại liên hệ 069 234 1042, 0913 555 323, fax.
Trong tình huống vô cùng nguy cấp, Đại úy Nguyễn Văn Cường.
Chiến sĩ tổ cảnh sát trật tự.
Công an phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cùng một người dân đã nhanh ý kịp thời cứu người bị nạn.
Trong màn mưa mỏng, gió to, kè hồ trơn dốc, nạn nhân ngày càng bị đẩy ra xa bờ.
Trong đầu Đại úy Cường chỉ có một suy nghĩ duy nhất.
Phải cứu bằng được người đang chấp chới dưới nước lạnh.
Thuyền vớt rác ven hồ được huy động, vơ đại một chiếc sẻng nhựa.
Anh cùng một thanh niên khác, người dùng xẻng, người dùng tay.
Chèo thuyền, tiếp cận và vớt.
Được nạn nhân đã gần như bất tỉnh.
Cái kết có hậu đã sưởi ấm ngày tháng 10 giá rét giữa lòng thủ đô.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Công an tỉnh Khánh Hòa đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch bệnh covid.

Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đang truy bắt Trần Văn Hiếu sinh năm 1974.
Ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Hiếu được xác định đã gây ra vụ thảm án ở xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Điều đáng buồn, nạn nhân chính là những người thân ruột thịt trong gia đình Hiếu.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, vào sáng ngày hôm nay, Công an Bắc Giang nhận được tin báo.
Của người dân về việc Hiếu truy sát nhiều người trong gia đình.
Khi đến hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện thi thể ba người trong gia đình Hiếu tử vong.
Trên người có nhiều thương tích, gồm ông Trần Đình Luật là bố của Hiếu.
Bà Bùi Thị Thoa sinh năm 1949 là vợ ông Luật.
Và chị Trần Thị Thảo sinh năm 1976, con gái ông Luật và bà Thoa.
Cùng chú tại địa chỉ trên, tử vong tại sân nhà.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định Hiếu giết bố mẹ và em gái.
Khi rời hiện trường, Hiếu đi xe máy hiệu Honda Dream biển kiểm soát 98H5.
Đội mũ bảo hiểm, mặc quần dài có vạch kẻ trắng và áo dài tay màu xanh.
Được biết, Hiếu có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Vừa chấp hành xong án phạt tù vào ngày 13 tháng 10.
Công an Bắc Giang đề nghị người dân khi có thông tin về đối tượng Hiếu.
Thì thông báo đến cơ quan công an gần nhất hoặc qua số điện thoại 0913 258 127 hoặc 0984.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án hình sự.
Về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, khởi tố bị can đối với đối tượng.
Hà Minh Phú, trú tại bản Sọc, xã Mường Bang, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Trước đó, lợi dụng nhu cầu muốn có giấy phép lái xe của người dân, đối tượng Hà Minh Phú đã công khai.
Giao bán giấy phép lái xe mô tô, xe máy hạng A1, A2 và giấy phép lái xe ô tô các hạng B1, B2, C, D, E.
Trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Người có nhu cầu mua bằng chỉ cần gửi ảnh chân dung, ảnh giấy chứng minh nhân dân.
Hoặc căn cước công dân cùng cam kết.
Chỉ sau từ 7 đến 10 ngày sẽ nhận được giấy phép lái xe.
Qua điều tra, công an huyện Phú Yên đã làm rõ thủ đoạn bắt giữ đối tượng Phú.
Thu giữ 19 giấy phép lái xe giả cùng nhiều bộ hồ sơ thi sát hạch cấp giấy phép lái xe giả.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã lừa đảo chiếm đoạt được trên 40 triệu đồng.
Vừa tiếp tục tập trung công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Từ tháng 10 cho đến nay, phát huy tinh thần sung kích sáng tạo.
Đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tập trung làm tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Vừa thực hiện kế hoạch tăng cường lực lượng đoàn viên cho 8 xã ngoại thành tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Vào ban đêm các ngày nghỉ cuối tuần.
18 giờ một ngày cuối tuần, tổ tuần tra của công an xã và dân quân xã Vĩnh Ngọc.
Có sự tăng cường của đoàn viên các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Nha Trang.
Bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Địa bàn tuần tra là trên tất cả các tuyến đường liên thôn, liên xã trên địa bàn.
Nhiệm vụ tuần tra là kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở bà con trong xã.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập đông người.
Với lực lượng nòng cốt là đoàn viên thanh niên công tác tại các đội nghiệp vụ thuộc khối cơ quan cảnh sát điều tra.
Và đội cảnh sát giao thông trật tự thì định kỳ vào đêm thứ sáu và thứ bảy hàng tuần.
Chúng tôi sẽ thành lập tổ công tác hỗ trợ tuần tra kiểm soát luân phiên trên địa bàn các xã.
Đảm bảo tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện và bắt xử lý các đối tượng hoạt động phạm tội.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm giao thông đường bộ là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó chúng tôi cũng đã chú trọng tuyên truyền.
Đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm.
Các quyết định của địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảng ủy, ủy ban cũng đánh giá cao và ghi nhận cái kết quả của kết hợp, trong đó là đẩy mạnh tuần tra kiểm soát khép kín.
Kết hợp phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn 8 xã, trong đó có xã Vĩnh Ngọc.
Trên cơ sở kế hoạch của đoàn công an thành phố, đảng ủy ban là chỉ đạo lực lượng công an xã.
Lực lượng quân sự, cán bộ công chức là tham gia phối hợp tuần tra khép kín.
trên địa bàn tám xã trong đó có xã văn ngọc
Trong thời gian qua đã phát hiện là bàn giao công an xã lập một hồ sơ.
Một trường hợp có hành vi đánh bài, 4 trường hợp là vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông đường bộ.
Hai trường hợp là tạm giữ mô tô các loại và giải tán là 30 nhóm thanh niên tụ tập uống rượu bia ở cộng đồng.
Tổ tuần tra xã Phước Đồng, quá trình tuần tra làm nhiệm vụ.
Tổ tuần tra đã phát hiện xử lý khá nhiều trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và các quy định phòng chống dịch như không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy.
Đi xe máy vào đường ngược chiều, không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Thậm chí một số trường hợp người dân không đeo khẩu trang, tập trung ăn nhậu ngay trên đường giao thông.
Tổ chức đánh bài trong quán nước.
Sau một thời gian dài quyết liệt thực hiện nhiều biện pháp, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Thành phố Nha Trang nói riêng về cơ bản đã được kiểm soát.
Cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh hiện ở mức nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, một bộ phận người dân hiện nay lại có tâm lý chủ quan, lơ là thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Việc tăng cường tuần tra phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Kết hợp với tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch của đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang là rất cần thiết.
Vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự, vừa góp phần nâng cao ý thức phòng chống dịch trong nhân dân.